Rất vui được gặp lại quý vị khán giả trong chương trình Dân tộc miền núi của Truyền hình Nhân dân.
Quý vị thân mến, từ xưa đến nay, những rào cản, định kiến, những hủ tục lạc hậu đã khiến nhiều phụ nữ dân tộc thiểu số mất đi quyền làm chủ cuộc đời mình.
Họ không có tiếng nói trong gia đình, cộng đồng, làng bản.
Vậy nên, để đảm bảo sự công bằng, thời gian qua, Đảng và Nhà nước đã có rất nhiều các chính sách, dự án tạo cơ hội cho phụ nữ dân tộc thiểu số vươn lên.
Rất nhiều mô hình về nâng quyền kinh tế cho phụ nữ được triển khai và bước đầu đã thành công.
Từ đó góp phần làm giàu cho gia đình, quê hương, bản làng.
Dường như với quyết tâm và nghị lực vượt khó, vượt lên, phụ nữ dân tộc thiểu số ngày càng khẳng định được vai trò, vị thế của mình trong xã hội.

dường như với quyết tâm và nghị lực vượt khó vượt lên phụ nữ dân tộc thiểu số ngày càng khẳng định được vai trò vị thế của mình trong xã hội
từ đó góp phần làm giàu cho gia đình quê hương bản làng

từ đó góp phần làm giàu cho gia đình quê hương bản làng

Trong mùa nấm này thì trừ tất cả chi phí đi thì lợi nhuận là được gần 100 triệu.
Hiện nay nhờ được cho vay vốn không lãi suất hơn 110 triệu đồng.
Chị đã mở rộng xưởng trồng tới 21.000 bầu nấm.
Với loại nấm sò này, thời gian trồng và thu hoạch khá ngắn, khoảng 2 tháng.
Vì vậy lãi thu về cũng nhanh hơn các mô hình kinh tế khác.
Hiện nay ở huyện Quang Bình có rất ít mô hình trồng nấm như chị Hiền.
Vì vậy mà sản phẩm làm đến đâu tiêu thụ hết đến đấy.
Từ đó mang lại nguồn thu nhập ổn định cho gia đình.
Có thể thấy từ các chính sách của Đảng và Nhà nước.
Cũng như dự án nâng cao quyền năng kinh tế cho phụ nữ dân tộc thiểu số ở Việt Nam.
Mà cuộc sống người dân ở nhiều bản làng đang từng ngày đổi thay.
Với huyện Quang Bình, tỷ lệ hộ nghèo năm 2023 giảm còn hơn 9%.
Trong khi năm 2022 là trên 15%.
Và quan trọng nhất là từ đây, nhiều phụ nữ dân tộc thiểu số ngày càng tự tin.
Khẳng định vai trò của mình trong.
Một trong những mục tiêu quan trọng của nâng cao quyền năng kinh tế cho phụ nữ dân tộc thiểu số.
Chính là giúp chị em tự chủ hơn trong việc định hướng sản xuất, kinh doanh của gia đình.
Thời gian qua, rất nhiều phụ nữ dân tộc thiểu số đã vươn lên khởi nghiệp, biến những thử thách thành cơ hội.
Với chị Hùng Thị Dạng, từ những nương chè hoang sơ nơi vùng núi cao.
Chị đã quyết tâm đưa chè xuống núi, từ đó tạo công ăn việc làm cho nhiều bà con trong thôn bản.
Xin chào tất cả mọi người, mình tên là Hùng Thị Dạng.
Và mình là người dân tộc thiểu số ít người.
Mình là dân tộc Pà Thẻn các bạn ạ.
Hiện tại thì mình đang ở trên đồi chè của nhà mình ấy.
Đang vụ thu chè xuân nên là đang có nhờ các bác các anh chị ra vườn để thu hộ nhà mình.
Và như các bạn có thể thấy chè ở trên đây người dân ở trên mình trồng rất là sạch này.
Những bút trà xuân đầu năm này các bạn ơi.
Ở đây người dân trồng không có theo hàng lối, không theo gì cả.
Và cũng không phun thuốc các thứ nên là chè rất là sạch.
Và khi mà chế biến ra ấy.
Các sản phẩm của mình thì nó sạch, nó đảm bảo sức khỏe cho người dùng.
Lời giới thiệu mộc mạc và rất giản dị về nương chè này là của một người phụ nữ dân tộc Pà Thẻn.
Chị Hùng Thị Dạng.
Dù chỉ mới tập tành ghi hình để quảng bá sản phẩm thời gian gần đây.
Nhưng chị Dạng rất quyết tâm.
Từ những đồi chè xanh mướt đến công việc hái chè của bà con.
Tất cả đều được chị ghi lại rất chân thực.
Để giới thiệu cho người xem qua các kênh như Facebook hoặc TikTok.
Ở những vùng núi cao, tên tuổi chè San Tuyết đã vang danh tại những địa danh như Tà Xùa.
Suối Giàng, Bắc Hà hay Hoàng Su Phì.
Tuy nhiên, sinh ra và lớn lên tại thôn Thượng Bình, xã Yên Thành.
Một vùng trồng chè nổi tiếng ở huyện Quang Bình.
Nên chị Hùng Thị Dạng vẫn quyết tâm khởi nghiệp với mô hình sản xuất chè.
Trước đây thì ở trên đây có 65 hộ dân trồng tận 58, 60 ha chè.
Nhưng mà chủ yếu là sẽ thu chè vàng thôi.
Chè mà phụ thuộc vào thị trường Trung Quốc rất là nhiều.
Nếu như mà bên Trung Quốc thu thì sẽ bán được.
Còn bên Trung Quốc mà không thu thì mình lại phải bỏ. Hiện tại.
Từ cái lúc mà bên tổ chức kê hỗ trợ ấy.
Thì em lại đi theo cái con đường khác với mọi người là em chuyên về sản xuất chè uống nhiều hơn.
Hiện tại cái giá chè bình thường bên ngoài đang rất là rẻ.
Nếu như mà các hộ gia đình khác hái cái chè mà bình thường sẽ chỉ được 7.000 một cân thôi.
Và hiện tại em đang thu mua của các hộ gia đình liên kết với em là 14.000, 15.000 một cân.
Sẽ tùy từng loại chè.
Đặc biệt đầu năm 2023, từ cuộc thi khởi nghiệp do tổ chức CARE quốc tế tổ chức.
Chị Dạng đã thuyết phục được ban tổ chức hỗ trợ một phần chi phí và thiết bị chế biến.
Cũng như đào tạo kỹ thuật để chế biến trà.
Từ đó đến nay, xưởng trà đã đi vào hoạt động và chị Dạng đã có thể sản xuất.
Bán một mẻ chè khô chất lượng tốt với giá thành cao hơn nhiều so với trước đây.